Hòa chung không khí kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 của cả nước.
Những ngày này, tại thành phố Đà Nẵng, Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh quân khu 5 cũng đang đón những dòng người từ nhiều miền Tổ quốc.
Đến thăm quan, báo công, tỏ tấm lòng thành với Bác Hồ kính yêu.
Hơn 40 năm qua, bảo tàng đã trở thành một địa chỉ thân thuộc để giáo dục truyền thống cho thế hệ trẻ.
Và là niềm tự hào của người dân phố biển Đà Nẵng.
Mô hình của bảo tàng được thiết kế dựa trên nguyên mẫu khuôn viên nhà sàn ao cá Bắc Hồ tại thủ đô Hà Nội.
Toàn bộ công trình tọa lạc trên một khuôn viên rộng rãi, thoáng đãng với hàng trăm hiện vật, tài liệu được trưng bày.
Xã hội. Và trong đó không thể không nhắc đến đó là cái lòng biết ơn chân thành đối với các thế hệ đi trước để chúng ta có ngày hôm nay.
Mà trong đó có cái vai trò lãnh đạo của Đảng ta và của Chủ tịch Hồ Chí Minh kính mến.
Mỗi năm, Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh quân khu 5 đón hơn 100.000 người trong cả nước đến tham quan, thăm viếng.
Trong đó đông nhất là dịp tháng 5 và dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Công việc của ông Nguyễn Văn Thế đơn giản chỉ là lưu sổ sách, phân chia lịch đến cho các đoàn.
Nhưng đối với ông, được làm việc ở bảo tàng vừa là niềm vui, vừa là niềm hạnh phúc bình dị của tuổi già.
Cảm thấy tự mình cảm thấy vui, vinh dự mà.
Được làm cái cơ quan là bảo tàng thăm cái di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh ở tại quân khu 5 này thì thấy cũng một điều vinh dự.
Không những bản thân mà kể cả bà con họ hàng là ồ sướng ghê, ồ vinh dự hề, tinh thần.
50 năm ngày Bác mất, nhớ lời dặn của người, cả dân tộc Việt Nam đã cùng nhau đoàn kết, ra sức xây dựng đất nước ngày càng đàng hoàng hơn, to đẹp hơn.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Đà Nẵng đang gặt hái được nhiều thành tựu quan trọng về mọi mặt.
Viết tiếp trang sử vẻ vang của cha anh đi trước, những chủ nhân tương lai của phố biển hôm nay nguyện nỗ lực rèn luyện, học tập để ngày mai xây dựng một thành phố Đà Nẵng văn minh, giàu đẹp và đáng sống.